Theo Cục Thống kê Đà Nẵng, doanh thu bán lẻ hàng hóa tháng 10 năm 2019 trên địa bàn thành phố đạt 5.200 tỷ đồng.
Nâng tổng doanh thu bán lẻ hàng hóa từ đầu năm đến nay đạt gần 47.500 tỷ đồng, tăng hơn 14% so với cùng kỳ năm trước.
Theo đó, trong 10 tháng qua, doanh thu bán lẻ phân theo nhóm ngành hàng như nhóm sửa chữa xe ô tô, xe có động cơ tăng cao nhất với mức tăng hơn 27.
Tiếp đến là nhóm gỗ vật liệu xây dựng tăng hơn 20%, vật phẩm văn hóa giáo dục tăng 17,5%, nhóm lương thực thực phẩm tăng 17%.
Đồ dùng, dụng cụ trang thiết bị gia đình, nhóm đá quý, kim loại quý, xăng dầu các loại, hàng may mặc cũng đều tăng.
Cũng theo Cục Thống kê Đà Nẵng, hiện giá hàng hóa trong tháng 11 có biến động tăng nhưng tình hình thị trường vẫn giữ ổn định.
Nguồn cung hàng hóa được bảo đảm nên hoạt động thương mại dịch vụ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng so với tháng trước.